Khoảng 21 giờ tối qua ngày 15 tháng 9 thì trong lúc tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Tổ tuần tra 123 công an tỉnh Sóc Trăng đã kịp thời ngăn chặn và bắt giữ hai nhóm thanh thiếu niên gồm 6 đối tượng cùng trú tại thành phố Sóc Trăng.
Có hành vi mang hung khí tụ tập gây dối trật tự công cộng.
Cụ thể, tổ tuần tra đã phát hiện nhóm thanh thiếu niên đi xe máy và mang theo một dao tự chế chuẩn bị đi đánh nhau.
Nên tiến hành bắt giữ bốn đối tượng gồm Lê Hoàng Phúc, Nguyễn Hoài Phúc, Trần Thanh Hải, Hồ Minh Dũng.
Khai thác nhanh thì bốn đối tượng này khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm khác nên đã điện thoại hẹn nhau đến khu đô thị 5A để giải quyết mâu thuẫn.
Qua đó thì tổ công tác đã tiến hành truy nóng bắt giữ hai đối tượng gồm Liêu Bảo Tín, Huỳnh Nhật Hào.
Đồng thời thu giữ một xe máy và bốn cây dao tự chế cùng một số tăng vật khác.
Tiến hành test nhanh ma túy, kết quả Huỳnh Nhật Hào dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an địa phương xử lý theo quy định của pháp luật.